Được Hải quan Hải Phòng triển khai thực hiện từ cuối năm 2017, đến nay, đề án hải quan tự động tại cảng biển đã và đang mang lại lợi ích hiệu quả cho các bên, góp phần quan trọng trong thực hiện cải cách hành chính của ngành hải quan và tạo thuận lợi cho hoạt động của doanh nghiệp.
Nhờ kết nối trao đổi dữ liệu tờ khai, lô hàng đủ điều kiện qua khu vực giám sát hải quan theo phương thức điện tử giữa doanh nghiệp kinh doanh cảng với cơ quan hải quan, nên doanh nghiệp giảm được thủ tục và có thể đưa hàng ra khỏi cảng không phụ thuộc vào thời gian trong ngày, đồng thời giảm bớt chứng từ, giấy tờ. Ngày xưa để một lô hàng mà làm ở đây này, ở hải quan này thì là phải có một người cầm tờ khai ra trình tờ khai.
Bây giờ chúng tôi có thể ngồi ở nhà, chúng tôi cần bấm máy tính lên là chúng tôi đã được lấy rồi, bớt được người đi lại nhiều và cũng thời gian nó ngắn. Việc triển khai hệ thống hải quan tự động sẽ kết nối giữa hải quan và doanh nghiệp kinh doanh cảng, trao đổi dữ liệu phục vụ quản lý toàn bộ diễn biến của hàng hóa tại khu vực cảng một cách minh bạch, nâng cao hiệu quả quản lý rủi ro với hàng xuất nhập khẩu.
Rút ngắn thời gian làm thủ tục giao nhận hàng từ 5 đến 7 lần so với trước đây, giúp giảm chi phí đi lại cho doanh nghiệp khi làm thủ tục đưa hàng ra vào cảng.

Việc công tác phối hợp với các lực lượng như hãng tàu, đơn vị kinh doanh kho bãi cảng và có thể nói rằng là đến nay các lực lượng trên địa bàn đã phối hợp tương đối nhịp nhàng và không để xảy ra một cái tình trạng ách tắc hoặc là tồn đọng hàng.
Để thực hiện hiệu quả hơn nữa sự phối hợp giữa hai bên, các doanh nghiệp kinh doanh cảng mong muốn cơ quan hải quan cần tiếp tục hoàn thiện cơ chế phối hợp các quy định trách nhiệm cụ thể.
Hướng dẫn doanh nghiệp về đáp ứng nhu cầu trang thiết bị, hệ thống kết nối giữa doanh nghiệp và cơ quan hải quan về tờ khai hàng hóa, tăng cường công tác đào tạo, tập huấn cho cán bộ cảng về trình tự, thủ tục xử lý.